Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với thông tin cập nhật mới nhất.
Về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, mới đây giới chức y tế địa phương tại Nam Phi cho biết.
Omicron đã nhanh chóng trở thành biến thể thống trị ở đây.
Chưa đầy 4 tuần sau khi được phát hiện, biến thể này đã lây lan nhanh chóng.
Số ca mắc mới mỗi ngày hôm sau tăng gấp đôi ngày hôm trước.
Số ca mắc mới được báo cáo ở Nam Phi đã tăng gấp đôi từ hơn 4.300 ca vào ngày 30 tháng 11.
Lên 8.500 ca vào ngày 1 tháng 12.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nam Phi NICD dẫn chứng dữ liệu dịch tễ học sơ bộ cho thấy.
Omicron có thể tránh được một số khả năng miễn dịch.
Nhưng các vaccine hiện tại vẫn có thể bảo vệ chống lại bệnh nhân nặng và tử vong.
Tổng số bộ gen virus mà NICD giải trình tự hồi tháng trước.
Là của biến thể mới.
Omicron được tìm thấy trong một mẫu xét nghiệm thu thập.
Vào ngày 8 tháng 11 ở Gauteng, tỉnh đông dân nhất của Nam Phi.
Đến ngày 24 tháng 11, thông tin về biến thể này mới được báo cáo lên Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cũng trong ngày 1 tháng 12, WHO cho biết biến thể Omicron đã lan ra 24 quốc gia.
Với các ca bệnh từ nhẹ đến nghiêm trọng.
Chuyên gia WHO Maria Van Kerkhove cho biết dữ liệu chính xác về các đặc điểm của Omicron.
Sẽ được công bố trong vài ngày tới.
Từ ngày 28 tháng 11 đến nay, khoảng 56 quốc gia được cho là đã áp đặt các biện pháp hạn chế.
Liên quan đến việc đi lại để ngăn ngừa nguy cơ lây lan của biến thể Omicron.
Mỹ đã phát hiện ca đầu tiên nhiễm biến thể mới là một người đã tiêm phòng đầy đủ.
Trở về từ Nam Phi vào ngày 22 tháng 11 và có các triệu chứng nhẹ.
đến ngày hai mươi chín tháng mười một người này nhận kết quả dương tính

Tất cả các F1 của người này đã được xét nghiệm và hiện cho kết quả âm tính.
Những dấu hiệu ban đầu cho thấy Omicron có thể dễ lây lan hơn các biến thể trước đó.
Đã làm chao đảo thị trường tài chính vì nhiều người lo ngại rằng những hạn chế mới.
Trên toàn thế giới có thể cản trở sự phục hồi của nền kinh tế vốn đã bị tàn phá bởi đại dịch.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cho biết.
Các quốc gia đang phải chạy đua với thời gian để ngăn chặn biến thể mới.
Trong khi các nhà khoa học lại đang xác định mức độ nguy hiểm của nó.
Liên minh châu Âu EU đã thông báo về việc bắt đầu.
Triển khai vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sớm một tuần.
So với kế hoạch trước đó từ ngày 13 tháng 12.
Chuẩn bị cho tình huống xấu nhất, hy vọng vào điều tốt đẹp nhất.
Bà Ursula von der Leyen nói trong một cuộc họp báo.
Biến chủng Omicron được ghi nhận ở 5 trong 9 tỉnh của Nam Phi.
Chiếm 74% kết quả giải trình tự gen được xác định trong tháng 11.
Theo công bố của Viện Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi vào ngày 1 tháng 12.
các nhiễm biến chủng omicron được ghi nhận ở năm trong chín tỉnh của nam phi
Ở Nam Phi có thể xuất hiện ở tỉnh Gauteng vào ngày 8 tháng 11.
Trong tháng 10, biến thể Delta vẫn chiếm phần lớn kết quả giải trình tự gen.
Ở quốc gia này, nhưng Omicron đã trở thành chủng trội hơn trong tháng 11.
Các phòng thí nghiệm ở Nam Phi và Botswana đang chạy đua giải trình tự gen.
Để xác định liệu Omicron có khả năng lây truyền mạnh hơn.
Gây bệnh nghiêm trọng hoặc tránh né vaccine hay không.
Dữ liệu hiện tại mà chúng tôi còn có rất hạn chế.
Do đó, các nhà nghiên cứu đang phải tìm hiểu rất nhiều điều về virus này.
Và khả năng lây truyền là một trong số đó.
Nam Phi đã từ chối đề xuất của Mỹ chuyển thêm vaccine COVID-19 cho nước này.
Cũng không đề nghị cấp thêm vaccine sau gần 8 triệu liều.
Được Mỹ viện trợ.
Trước đó, phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki cho biết trong cuộc họp báo.
Tiết lộ của Psaki khiến cho nhiều người ngạc nhiên bởi vì Nam Phi đang trở thành.
Tâm điểm chú ý của dư luận thế giới, khi nước này là nơi đầu tiên báo cáo.
Lên Tổ chức Y tế Thế giới WHO về biến chủng Omicron.
Quốc gia này cũng đang trở thành điểm nóng Covid-19 khi ghi nhận số ca nhiễm.
Biến chủng Omicron tăng theo cấp số nhân gần đây.
Không giống nhiều nước láng giềng ở châu Phi, Nam Phi không lâm vào tình trạng.
Thiếu hụt vaccine và là quốc gia có tỷ lệ.
Tiêm chủng cao nhất châu lục.
Thế nhưng nước này tới nay mới chỉ tiêm đầy đủ vaccine cho chưa đầy 25.
Trong dân số 59,3 triệu người, dù nguồn cung không phải là vấn đề.
Tỷ lệ tiêm vaccine của Nam Phi hiện nay là 42 liều trên 100 người.
Trong khi mức trung bình toàn cầu đã vượt 100 trên 100 và cao hơn nữa.
Tại các quốc gia phát triển.
Ở những nước châu Phi khác, con số này thậm chí còn thấp hơn nhiều.
Như Lesotho chỉ mới đạt được 30 trên 100 và Namibia.
Mới đạt được 25 trên 100.
Nguồn cung vaccine của châu Phi phụ thuộc vào các thỏa thuận song phương.
Những lô hàng tài trợ và từ chương trình COVAX.
Hồi đầu năm, các nước châu Phi gần như không nhận được vaccine thông qua COVAX.
Do tình trạng thiếu hụt nguồn cung toàn cầu.
Nhưng tình hình được cải thiện vào tháng 7 và tháng 8.
Mặc dù nguồn cung cho châu Phi đã tăng lên, Liên minh tiêm chủng toàn cầu Gavi cho biết.
Các lô vaccine đến nay vẫn được giao đột xuất, ít được báo trước và hàng sử dụng ngắn.
Sau vài tháng chờ đợi mòn mỏi, nhiều nước trong đó có Nam Phi bỗng nhiên được tiếp nhận ồ ạt vài triệu liều cùng lúc.
Gây quá tải cho hạ tầng bảo quản cùng với hệ thống y tế vốn hạn chế về năng lực.
Đồng thời khiến công tác lập kế hoạch tiêm chủng gặp nhiều khó khăn.
Tổ chức nghiên cứu Airfinity cho biết, trong vài tháng qua, Nam Phi đã nhận 32,5 triệu liều vaccine.
Dù dân số trưởng thành của nước này là khoảng 40 triệu người.
Toàn dân châu Phi, nơi có dân số hơn 1,2 tỷ người.
Đã nhận được 384 triệu liều.
Nguồn cung vaccine về nhiều đến mức Bộ Y tế Nam Phi tuần trước phải thông báo tạm ngừng nhận thêm.
Vì đã dự trữ quá nhiều.
Theo một số quan chức, Nam Phi hiện có 16,8 triệu liều vaccine lưu trong kho.
Vài nước châu Phi đã phải vứt bỏ một phần vaccine vì hết hạn.
Hoặc không có kho bảo quản đủ tiêu chuẩn đối với những loại như là Pfizer đòi hỏi được trữ trong tủ đông sâu.
Ron Welland, người đứng đầu nhóm chuyên trách COVID-19 của công ty bảo hiểm.
Discovery, đơn vị tham gia triển khai tiêm chủng tại Nam Phi, cho biết.
Nước này không thiếu kho dự trữ đáp ứng tiêu chuẩn, nhưng lại vướng nhiều vấn đề khác.
Khiến công tác tiêm chủng bị đình trệ và không thể tiếp nhận vaccine.
Theo Whelan, các yếu tố ảnh hưởng quan trọng bao gồm tâm lý ngần ngại vaccine.
Thái độ thờ ơ của người dân và những rào cản về hậu cần.
Khi nhiều người không thể di chuyển đến địa điểm tiêm chủng.
Ông cho biết công suất tối đa trong chương trình tiêm chủng của Nam Phi là khoảng 211.000 liều mỗi ngày.
Đến tháng 9, tỷ lệ này giảm xuống chỉ còn 110 liều mỗi ngày.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla chỉ ra rằng.
Tin giả đang khiến người dân, đặc biệt là các nhóm người trẻ thiếu tin tưởng vào vaccine.
Những thông tin sai lệch hoặc tình trạng thiếu tin tích cực.
Gieo rắc nỗi sợ hãi về mức độ an toàn khi tiêm chủng.
Dù thực tế cho thấy các biến chứng nghiêm trọng cực kỳ hiếm.
Cùng với sự thật là những người đã tiêm chủng vẫn có thể nhiễm virus.
Một bộ phận dân Nam Phi tin rằng vaccine không hiệu quả.
Không để ý đến yếu tố vaccine giúp giảm mức độ diễn tiến nghiêm trọng của COVID-19.
Ngăn nhập viện và tử vong ở hầu hết những người được tiêm.
Khả năng tiếp cận vaccine của người dân cũng là yếu tố quan trọng.
Cản trở công tác tiêm chủng.
Theo một báo cáo được gửi lên Bộ Y tế Nam Phi.
Tại khu vực Tây Bắc đất nước.
Nhiều người dân vùng nông thôn rất khó di chuyển đến tiêm chủng.
Sarah Downs, nhà nghiên cứu về vaccine và bệnh truyền nhiễm.
Tại Đại học Wits ở thành phố Johannesburg.
Đã cho biết rằng.
Các địa điểm tiêm chủng không được thiết lập tại khu vực cư trú của người dân.
Trong khi hệ thống giao thông công cộng lạc hậu ở nhiều nơi.
đã gây trở ngại và tốn kém khi di chuyển.
Một số người còn hiểu lầm rằng họ phải trả tiền để được tiêm.
Nhà Trắng cho biết một số cơ quan liên bang đang làm việc với các chuyên gia.
Và tổ chức châu Phi nhằm cung cấp nguồn lực hỗ trợ về kỹ thuật và tài chính.
Để tăng khả năng tiếp cận vaccine tại châu lục này.
Mỹ đã cung cấp hơn 273 triệu USD cho các nước miền Nam.
Châu Phi thông qua cơ quan phát triển quốc tế của nước này.
Bao gồm gần 12 triệu USD để cung cấp và phân phối vaccine.
Nguồn cung vẫn đóng vai trò quan trọng.
Nhưng đã đến lúc hướng sự chú ý sang công tác vận chuyển vaccine.
Amanda Glassman, thành viên cấp cao tại Trung tâm Phát triển Toàn cầu của Mỹ nhận định.
Glassman cho rằng cần chú trọng hơn vào số lượng vaccine hiện có.
Và cách vận chuyển phân phối chúng đến người cần tiêm.
Quý vị thân mến, dù chưa rõ nguồn gốc chính xác của biến chủng Omicron.
Cũng như mức độ lây truyền và khả năng né tránh.
Vaccine của nó. Các chuyên gia dịch tễ quốc tế đều cho rằng.
Các biến chủng nCoV là hậu quả dễ dự đoán của tình trạng bất bình đẳng vaccine toàn cầu.
Những diễn biến mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trong nước và trên thế giới.
sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.